Chuyến bay mang số hiệu VNA870 của Vietnam Airlines từ thành phố Hồ Chí Minh đi Melbourne của Australia.
Đã phải thực hiện hạ cánh hai lần do xảy ra lỗi trong quá trình hạ cánh.
Vietnam Airlines cho biết, khi tiếp cận hạ cánh, phi hành đoàn được thông báo từ cơ quan kiểm soát không lưu Melbourne.
Về việc càng máy bay chưa được hạ theo tiêu chuẩn.
Ngay khi nhận được huấn lệnh, phi hành đoàn đã thực hiện quy trình cho máy bay lấy lại độ cao và tiếp cận sân bay lần hai.
Sau đó, máy bay đã hạ cánh bình thường và an toàn tại sân bay Melbourne.
Trước đó, Cục An toàn Vận tải Úc cho biết, chiếc Boeing 787 này của Vietnam Airlines đã suýt hạ cánh mà bánh sau không bung ra.